Bắt đầu từ hôm nay mùng 1 tháng 3, nhiều chính sách mới liên quan mật thiết đến cuộc sống của người dân chính thức được áp dụng đi vào thực tế cuộc sống.
Theo thông tư 47 có hiệu lực từ ngày mai, tổng giá trị tối đa dùng để khuyến mại trong một chương trình khuyến mại cho thuê bao dịch vụ thông tin di động trả trước.
Không được vượt quá 20% tổng giá trị của dịch vụ thông tin di động, hàng hóa viễn thông chuyên dùng đối với dịch vụ thông tin di động được khuyến mại.
Mức khuyến mại đối với thuê bao dịch vụ thông tin di động trả sau không được vượt quá 50.
Còn theo thông tư 52 của Bộ Y tế, đơn thuốc điều trị ngoại trú cho trẻ dưới 72 tháng tuổi phải ghi số tháng tuổi, ghi tên và số chứng minh nhân dân.
Hoặc số căn cước công dân của bố hoặc mẹ hoặc người giám hộ của trẻ vào đơn thuốc.
Các cơ sở bán lẻ thuốc phải lưu bản chính hoặc bản sao đơn có kê thuốc kháng sinh, kháng virus trong một năm.
Cũng từ tháng 3, các bệnh được hưởng chế độ bảo hiểm xã hội một lần.
Gồm ung thư, bại liệt, sơ gan cổ trướng, phong, lao nặng, nhiễm HIV đã chuyển sang giai đoạn S mà cần có người theo dõi, trợ giúp chăm sóc hoàn toàn.
Mỗi lần khám, người bệnh chỉ được cấp một giấy chứng nhận nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội.
Bắt đầu từ tháng 3 này, các quy định về thu tiền sử dụng đất với diện tích tăng thêm.
Các quy định liên quan đến sử dụng thẻ tín dụng về ô tô nhập khẩu cũng bắt đầu có hiệu lực.